Trưa nay ngày 5 tháng 10, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea Ca.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và truy bắt đối tượng giết người rồi bỏ trốn.
Xảy ra trong đêm ngày 4 tháng 10 ở xã Cư Bông, huyện Ea Ca.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Hòa Văn Quang, chú xã Cư Bông, còn hung thủ gây án là Hoàng Văn Tưởng, chú cùng địa phương.
Vào đêm ngày 4 tháng 10, người thân của anh Quang nghe tiếng kêu cứu, khi chạy ra thì thấy anh Quang nằm gục giữa đất phía trước trong nhà.
Trên người nhiều vết máu. Lúc này người nhà anh Quang phát hiện Hoàng Văn Tưởng bỏ chạy.
Kiểm tra trên người nạn nhân, người nhà phát hiện có một vết đâm vào ngực trái, một vết chém vào khuỷu tay phải và một vết chém vào phía sau gáy.
Lần theo vết máu, người dân phát hiện có một con dao phát dính máu và hiện trường gây án cách vị trí anh Quang gục tử vong khoảng 15 mét ở trong dãy mì.
Ngay trong đêm, Hoàng Văn Tưởng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được biết anh Quang là anh trai của vợ Tưởng trước đây.
Năm 2007, Tưởng đã một lần dùng dao đâm vào bụng anh Quang và bị kết án 3 năm tù giam.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang truy tìm Hoàng Văn Tưởng để làm rõ nguyên nhân vụ án mạng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Văn Nhâm, 33 tuổi, trú tại xã Hòa Bình, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, vừa bị công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Trước đó, anh Nguyễn Xuân Hào, chú tại tỉnh Đắk Lắk đến một quán karaoke thuộc địa bàn phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, rủ chị Tú Trinh và một số người bạn đi ăn tối.
Khi đến đây, anh Hào thấy chị Trinh và Nguyễn Văn Nhâm đang xảy ra mâu thuẫn giằng co với nhau.
Khi Hào vào can ngăn thì giữa Hào và Nhâm xảy ra xô xát nhưng được một số người kịp thời can ngăn.
Anh Hào đến lấy chiếc xe máy của chị Trinh để đi thì bị Nguyễn Văn Nhâm đâm một nhát vào hông bên trái.
Hậu quả làm nạn nhân Nguyễn Xuân.

Dùng dao khống chế rồi cướp tài sản của một tài xế taxi, hai đối tượng Lê Văn Nhân và Võ Thanh Đình cùng quê tỉnh Cà Mau đã bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, do thiếu tiền tiêu xài lại không có việc làm nên cả hai đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản.
Ngày 30 tháng 9, tại vòng xoay Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Hai đối tượng đã đề nghị anh Hoàng Hưng Hoa, chú tại tỉnh Đồng Nai, trở về phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Khi đi đến đoạn đường đất Tân Hiệp, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, hai đối tượng bất ngờ dùng dao khống chế anh Hoa, cướp được hơn 9 triệu đồng và ba chiếc điện thoại của anh Hoa.
Sau khi gây án, hai đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Hoa bị thương ở tay, được người dân gần đó hỗ trợ đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Biết không thể trốn thoát, ngày năm tháng 10, các đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi cướp tài sản.
Lợi dụng đông người hoặc vào những ngõ vắng, phát hiện các em nhỏ đeo trang sức có giá trị mà không có người trông coi, các đối tượng liền áp sát, khống chế cướp tài sản.
Với thủ đoạn này, đối tượng Lê Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã liên tiếp gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Trong hai ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 9, lực lượng công an huyện Diễn Châu liên tiếp nhận được tin báo về ba vụ cướp tài sản đối với ba cháu đều ở xã Diễn Ngọc.
Và tiếp đến ngày bảy tháng 9, công an huyện Diễn Châu lại tiếp nhận thêm một vụ cướp tài sản trẻ em tại Diễn Bích.
Qua điều tra, công an Diễn Châu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Văn Hùng, trú tại xóm Ngọc Tân, xã Diễn Ngọc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do không có việc làm ổn định, lại nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài, Hùng đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Đối tượng nhắm đến là những em nhỏ không có người trông coi, có đeo trang sức quý giá.
Cho đến khi bị bắt, Hùng đã gây ra 7 vụ cướp tài sản tương tự.
Số tăng vật cướp được đối tượng đều đem bán lấy tiền mua ma túy và tiêu xài.
Trước đó Hùng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Diễn Châu đã khởi tố đối tượng về hành vi cướp tài sản đối với trẻ em dưới 16 tuổi.
Thưa quý vị, lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân thuê trọ.
Các đối tượng đã đột nhập lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Tích cực vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tóm gọn các siêu trộm.
Gây ra hàng loạt vụ trộm tài sản của người thuê trọ xảy ra trên địa bàn.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận được tại một số điểm cho thuê trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Thực tế cho thấy, ngoài việc các đối tượng ngày càng liều lĩnh.
Thì sự lơ là, mất cảnh giác của người dân thuê trọ.
Cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của loại tội phạm này.
Điển hình như một vụ trộm cắp tài sản tại khu nhà trọ trên địa bàn khóm 7, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Do đối tượng Đinh Văn Nghĩa, chú thành phố Cần Thơ.
Người từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản gây ra vào đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Điều đáng nói, tại khu nhà trọ này, cửa chính cổng rào đã bị một người dân thuê trọ nào đó quên khóa lại.
Tương tự vào ngày 5 tháng 5, phát hiện chiếc xe máy đỗ trước sân một khu nhà trọ.
Trên địa bàn khóm 2 phường 8 thành phố Bạc Liêu không có người trông coi.
Đối tượng Huỳnh Thanh Vinh, chú thành phố Bạc Liêu đã lẻn vào, bẻ khóa, lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, đối tượng Vinh khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Vinh đã cùng đồng bọn thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Bà con cũng như là người đến thuê trọ thì phải khi đi ra khỏi phòng cũng như là những giờ nghỉ.
Thì phải khép cửa cũng như là cổng phòng của mình để cho đảm bảo.
Vấn đề mà cái tài sản của mình cho nó an toàn.
Phát hiện tội phạm thì cũng mong chủ cơ sở cũng như là người đến thuê ở thì phải kịp thời thông tin.
Cho cơ quan công an nơi gần nhất để có cái biện pháp để xử lý những cái đối tượng có thực hiện hành vi trên.
Để góp phần làm rừng, giảm tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Lực lượng công an tăng cường công tác kiểm tra các khu nhà trọ về các quy định đăng ký tạm trú tạm vắng.
Hướng dẫn các chủ nhà trọ.
Các biện pháp đảm bảo an ninh như lắp camera, hướng dẫn xây dựng nội quy sinh hoạt mô hình.
Tổ tự quản về an ninh trật tự trong nhà cho thuê.
Đồng thời thường xuyên tuyên truyền, giáo dục pháp luật để người dân nâng cao ý thức phòng chống tội phạm.
Tích cực tham gia xây dựng nếp sống văn hóa tại khu đô thị.
Đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau, cùng nhau giữ gìn trật tự tại địa phương.

Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì các chủ nhà trọ và người dân thuê trọ cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của bản thân.
Qua đó góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngày hôm qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Cần Phú Quý.
Tuổi, trú tại huyện A Lưới về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Cần Phú Quý đã có hành vi giả chữ viết, giả chữ ký của ông bà Cu Buộc Căn Chi.
Tại mục người tặng quyền sử dụng đất trên hợp đồng cho tặng quyền sử dụng đất số 158 HDCT QSD.
Ngày 15 tháng 11 năm 2012 để dịch chuyển từ tài sản của ông bà Cu Buộc Căn Chi.
Thành tài sản của vợ chồng Trần Cần Phú Quý và Đặng Thị Tha.
Ngày 3 tháng 12 năm 2012, Ủy ban nhân dân huyện A Lưới hoàn tất thủ tục.
Cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn liền với thửa số BD 568814 cho vợ chồng Quý.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian từ ngày 7 tháng 1 năm 2014 đến ngày 8 tháng 1 năm 2015.
Vợ chồng Quý bảo lãnh cho Lê Minh Tấn, Nguyễn Thị Bông và bản thân vợ chồng Quý.
Vay tiền của ngân hàng với nhiều khoản vay gần 4 tỷ đồng.
Tiền lãi tính đến ngày 15 tháng 12 năm 2016 là khoảng gần 1 tỷ đồng.
Đến khi không có khả năng trả nợ.
Thì ngân hàng niêm phong tài sản.
Lúc này ông bà Cu Buộc Căn Chi mới phát hiện là mình bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Nghệ An đã lập biên bản.
Xử phạt vi phạm hành chính và tước bằng đối với tài xế lái xe ô tô Lexus.
Vì đã không nhường đường cho xe chữa cháy vào trưa ngày 4 tháng 10 trên địa bàn thành phố Vinh.
Trước đó, một video được chia sẻ trên mạng xã hội ghi.
Lại cảnh xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 17636 không chịu nhường đường cho xe cứu hỏa.
Bất chấp việc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên xe liên tục phát loa thông báo.
Sau khi tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với công an tp Vinh xác định tài xế điều khiển xe là ông Nguyễn Bắc Vĩnh.
Sinh năm 1960, trú tại thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Sáng nay tại phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Nghệ An, sau khi xem lại hình ảnh vi phạm, ông Nguyễn Bắc Vĩnh đã thừa nhận hành vi không nhường đường cho xe.
Đồng thời ký vào biên bản vi phạm. Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Nghệ An.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính 2,5 triệu đồng, tước bằng lái xe 2 tháng.
Đối với ông Vĩnh về lỗi không nhường đường cho xe ưu tiên.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Đình Phiếu.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Mỗ, xã Trương Dương, huyện Đông Hưng.
Tỉnh Thái Bình về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Còn về tội đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà.
Tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Xuân Trung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Xá Đông.
Xã Canh Tân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lê Văn Võ, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Xá.
Xã Phúc Khánh, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được truyền thông báo
mọi thông tin sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.